Có đặt câu hỏi như sau ạ.
Tôi năm nay 29 tuổi và công việc của tôi rất là bận.
Tôi thường xuyên thức khuya, bị stress, ăn uống toàn ngoài hàng quán vì không có thời gian nấu nướng.
Nên tôi rất lo về vệ sinh an toàn thực phẩm ảnh hưởng đến cái sự chức năng gan.
Xin hỏi bác sĩ rằng làm thế nào để có một cái lá gan khỏe khi mà vẫn phải sinh hoạt như tôi?
Tôi cũng thường xuyên phải uống rượu và có phải là có thuốc uống nào vào thì rượu bia sẽ không hại gan hay không?
Cảm ơn câu hỏi của bạn và tôi chắc chắn rằng là những ai mà hay tiệc tùng rượu bia cũng đang có cái câu hỏi này đây ạ.
Có cái thuốc nào mà uống vào xong để khiến cho mình uống rượu bia mà không hại gan không ạ?
Thưa Phó Giáo sư Ngọc.
Một cái câu hỏi cũng rất là khó để trả lời cho bạn được. Thế.
Thực sự mà nói trong trường hợp đó thì một số trường hợp mà bệnh nhân mà cứ hay uống bia uống rượu ấy.
Thì ngoài cái khi mà về thì uống nước cam, nước chanh giống như là bác sĩ Lương Giáo Lâm đã. Vâng.
Ý kiến ấy.
Thì chúng ta có thể uống một số các cái loại thuốc mà gọi là để bảo vệ màng tế bào gan.
Như là cái nhóm mà có silymarin hoặc là những cái thảo dược mà có cây kế sữa.
Rồi có nhạn nồi hoặc là nhân trần, actiso.
Thì đấy chúng ta có thể sử dụng được cho những trường hợp mà không may mà chúng ta cứ phải uống rượu bia nhiều.
Nhưng mà tôi vẫn nói, tức là mặc dù chúng ta uống bia rượu thì nên hạn chế tối đa.
Và cũng phải có một cái định kỳ đi khám sức khỏe để xem là chúng ta, cái gan của chúng ta thế nào rồi.
Chứ nhiều trường hợp bệnh nhân mà chỉ có mỗi uống rượu đến lúc xơ.
Mà thậm chí ung thư gan mà chúng ta còn chưa bao giờ đến khám thì tôi thấy rất là buồn.
Bởi vì nhiều người cứ nghĩ là viêm gan do rượu là nó không gây ung thư gan.
Báo cáo các quý vị là coi như là viêm gan do rượu hoặc là viêm gan tự miễn.
Hoặc viêm gan do gan nhiễm mỡ vẫn có thể dẫn đến xơ gan và thậm chí ung thư gan.
Chứ không phải là viêm gan B, C đơn thuần.
Đấy, cho nên là vẫn là chúng ta vẫn lời khuyên là hạn chế tối đa bia rượu.
Và nếu uống thì chúng ta phải nên kiểm soát.
Và sau đó thì bác sĩ người ta sẽ cho những cái thuốc mà cần thiết cho cái lá gan của mình.
Rõ ràng là Tú nghĩ trong trường hợp này với bạn, khi mà bạn nói rằng là bạn hay thức khuya.
Rồi hay bị stress, rồi thì việc ăn uống nó thường phải ăn bên ngoài hàng.
Không tự nấu nướng cho mình.
Thì khi mà bạn đã nhận biết được rõ ràng cái tình trạng của mình như thế.
Thì mình cũng cần phải thay đổi ngay cái thói quen hàng ngày, đúng không ạ?
Rõ ràng không có gì là không thể cả.
Có như vậy thì chúng ta mới bảo đảm được sức khỏe của mình.
Cũng như cộng thêm cái lời khuyên từ phía Phó giáo sư Ngọc vừa mới chia sẻ với bạn.
Trong cái trường hợp này thì chắc chắn là bạn sẽ cải thiện được.
cảm ơn các bạn
mình sẽ cải thiện sức khỏe của mình theo trường hợp tích cực hơn
Một câu hỏi tiếp theo đến từ một khán giả ở Hải Phòng.